Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Hôm nay ngày 14 tháng 4, cả nước đã có thêm 22 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và trong đó thì có 17 bệnh nhân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Trong số 22 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh ngày hôm nay.
Có 17 bệnh nhân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Trong đó có 2 bệnh nhân người nước ngoài và 15 bệnh nhân người Việt Nam.
Trong số 17 trường hợp này thì chúng tôi cũng có những bệnh nhân khỏi bệnh.
Là những bệnh nhân mà có tình trạng bệnh rất nặng, nằm ở khoa hồi sức tích cực.
Và có cả bệnh nhân là người nước ngoài.
Các bệnh nhân cũng rất là cảm kích, gửi lời cảm ơn đến chính phủ.
Cũng như Bộ Y tế và Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới Trung ương.
Trong cái việc mà chăm sóc cho họ, cứu sống họ khi mà bệnh rất nặng.
Các bệnh nhân được công bố khỏi.
Bệnh ngày hôm nay đều có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 qua 3 lần xét nghiệm.
Hiện tại sức khỏe ổn định, không ho, không sốt, đủ điều kiện để công bố khỏi bệnh.
Và sẽ được tiếp tục cách ly theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.